Ngày 19 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh.
Xử lý các đối tượng tham gia vụ đua xe trên đường Nguyễn Hữu Trí.
Khoảng 3 giờ 15 phút rạng sáng ngày 19 tháng 2, lực lượng của phòng PC08 nhận tin báo.
Có nhóm thanh niên với hơn 100 xe đã tổ chức đi thành đoàn nẹt bô lạng lách đánh võng.
Một số còn bóc đầu xe chạy xe một bánh so kẻ tốc độ cao từng đôi.
hoặc nhóm nhỏ trên tuyến đường Nguyễn Hữu Trí, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, giáp ranh tỉnh Long An.
Do có tổ chức cảnh giới từ trước nên nhóm này biết được lực lượng chức năng.
Đang vào cuộc ngăn chặn nên đã tản ra bằng nhiều hướng.
Tuy nhiên tại tuyến Nguyễn Hữu Trí, lực lượng tổ phòng chống đua xe.
Từ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh vào cuộc tổ chức đón lọng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được 19 xe mô tô, hai xe không biển kiểm soát.
Tám đối tượng gồm 17 nam và một nữ.
hiện nhóm thanh thiếu niên đã được bàn giao cho công an huyện bình chánh
Tiếp tục lấy lời khai, mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng liên quan.
Và xử lý các phương tiện đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều tra làm rõ vụ việc ô tô.
Lao vào quán nhậu trên đường Phạm Thế Hiển thuộc phường 7.
Khiến cho ba người bị thương vào khuya ngày 18 tháng 2.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 2, xe ô tô biển số 51H 977.
Lưu thông trên đường Phạm Thế Hiển theo hướng đi cầu Bà Tàng, quận 8, tp hcm.
Khi đến đoạn qua địa bàn phường 7 quận 8 thì bất ngờ lao lên vỉa hè.
Tông thẳng vào nhiều bàn nhậu, cuốn ba người khách vào gầm rồi kéo lê một đoạn.
Sau khi tông vào một cây xanh kẹp vào cột điện, chiếc xe mới dừng lại.
Tai nạn khiến ba người, gồm hai người đàn ông và một phụ nữ bị thương nặng.
Trong đó có một người bất tỉnh, một người bị co giật mạnh.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại hiện trường nhiều bàn ghế đồ đạc bị hất văng khắp đường.
Tài xế xe ô tô có dấu hiệu say xỉn, được người dân yêu cầu ngồi yên trên ô tô.
Để đợi lực lượng chức năng đến giải quyết.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.